Đưa ra thông tin gian dối có thể chạy quyết định chấp thuận đầu tư dự án bến du thuyền khu vực cảng sông Hàn, thành phố Đà Nẵng.
Nguyễn Nho Cầm trú tại quận Hải Châu đã lừa đảo người dân chiếm đoạt số tiền 20 tỷ đồng.
Đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng khởi tố và bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Năm 2018 biết Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng có chủ trương kêu gọi đầu tư dự án bến du thuyền khu vực cảng sông Hàn.
Một người đàn ông trú tại Đà Nẵng muốn đầu tư vào dự án này đã đến gặp Cầm và được đối tượng yêu cầu lập một tài khoản chung với số tiền 20 tỷ đồng.
Và giao kèo sẽ chỉ được giải ngân khi được chấp thuận chủ trương đầu tư.
Để rút được tiền nhanh, Cầm đã liên tục hối thúc nạn nhân giải ngân 20 tỷ đồng để lo đẩy nhanh tiến độ cấp giấy đầu tư dự án.
Tuy nhiên quá hạn đã lâu vẫn không thấy Cầm xuất hiện, nạn nhân mới biết mình đã bị lừa nên trình báo cơ quan công an.
Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với 10 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc.
Trước đó qua quá trình trinh sát thì phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ có liên quan.
Cùng lúc ập vào bắt quả tang tại nhiều điểm chuyên cờ bạc dưới hình thức số đề do hai đối tượng Lê Thị Mỹ Lợi và Lê Hùng Vũ.
Cùng chú tại thành phố Quy Nhơn cầm đầu.
Thu giữ nhiều phương tiện, tài liệu liên quan đến hoạt động cờ bạc bằng hình thức ghi số đề thông qua mạng xã hội Zalo, Facebook và tin nhắn SMS.
Với tổng số tiền các đối tượng đánh bạc là gần 800 triệu đồng.
Đáng chú ý là các đối tượng này có lôi kéo cả người trong gia đình và họ hàng tham gia đường dây.
Với hành vi cố ý gây thương tích, đối tượng Phạm Tăng Minh, 33 tuổi, trú tại xã Sông Nhan, huyện Cẩm Mỹ.
Cũng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai khởi tố và bắt tạm giam để điều tra.
Theo hồ sơ công an, do mâu thuẫn trong lúc ăn uống với một nhóm thanh niên khác trú tại huyện Cẩm Mỹ.
Tại một quán ăn trên địa bàn xã Sông Nhạn. Mặc dù được mọi người can ngăn nhưng do đã có rượu bia trong người.
Không làm chủ được bản thân nên Minh đã chạy về nhà lấy con dao dài khoảng 82 cm.
Quay lại quán ăn chém bốn người gây thương tích.
Gây án xong thì đối tượng Minh đã đến cơ quan công an đầu thú.
Khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị và các bạn, trước tình trạng thanh thiếu niên tụ tập thành nhóm.
Sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn làm mất an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Gây bức xúc trong quần chúng nhân dân. Công an thành phố Long Xuyên của tỉnh An Giang.
Đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp và bước đầu mang lại hiệu quả tích cực.
Trong việc ngăn chặn tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật trên địa bàn.
Những ngày qua, Công an thành phố Long Xuyên đã chủ động phối hợp cùng lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh.
Cảnh sát cơ động, cảnh sát 113 và lực lượng quân sự chia thành hai tổ công tác tăng cường tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến địa bàn trọng điểm trên địa bàn thành phố Long Xuyên với nhiều khung giờ trong ngày.
Qua đó phát hiện và ngăn chặn kịp thời nhiều thanh thiếu niên vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Tuần tra kiểm soát mật phục là khi phát hiện các thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Các lỗi vi phạm thì tiến hành thông báo ngay cho tổ tuần tra kiểm soát công khai.
Dừng kiểm tra phương tiện theo quy định, đồng thời là hỗ trợ áp giải người có hành vi vi phạm pháp luật.
Về công an phường xã nơi gần nhất lập biên bản xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an phường xã là phân công lực lượng sẵn sàng là hỗ trợ tổ công tác khi có yêu cầu.
Chỉ sau một tháng ra quân xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông và thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Công an thành phố đã xử phạt trên 300 trường hợp.
Tạm giữ trên 250 phương tiện, thu giữ gần 20 loại hung khí tự chế nguy hiểm các loại.
Qua đó kịp thời ngăn chặn 6 vụ thanh thiếu niên mang hung khí trên đường đi giải quyết mâu thuẫn.
Bên cạnh đó, các tổ công tác còn phát hiện và xử lý nhiều vụ việc liên quan đến các đối tượng hình sự.
Buôn lậu, vận chuyển hàng cấm.
Chính từ hiệu quả bước đầu trong công tác phối hợp giữa các lực lượng đã tạo được niềm tin trong quần chúng nhân dân.
Tôi thấy là thanh thiếu niên bây giờ là giảm bớt rất là nhiều trong cái vấn đề mà đâm chém cự lộn trước kia.
Thì nói chung là tôi thấy là cái mô hình này làm lên như thế này rất là tốt.
Thời gian tới thì tôi cũng mong muốn là lực lượng công an kết hợp như này đó, thường xuyên.
Hơn nữa để coi như là răn đe, coi như là cái vấn đề mà tội nạn mà xã hội gì đủ thứ.
Là nó sẽ giảm bớt rất nhiều, dân cũng yên tâm.
Bên cạnh việc ra quân tuần tra như thời gian qua trong cao điểm một tháng.
Thì chúng tôi xác định thời gian tới thì công an thành phố sẽ triển khai một số cái hoạt động.
Thứ nhất là tăng cường công tác tuyên truyền.
Thứ hai là chúng tôi phối hợp với các cơ quan ban ngành, đoàn thể.
Đặc biệt là ở chính quyền địa phương cấp phường xã.
Phối hợp công tác quản lý, giáo dục các em.
Đặc biệt là quan tâm vấn đề là gia đình tạo điều kiện cho con em có điều kiện là học.
Qua đây là chúng tôi xin nhắc nhở là quý phụ huynh, gia đình.
Có con em thuộc cái diện đối tượng như trên thì nên quan tâm để ý đến các em hơn.
Tới chúng tôi sẽ đẩy mạnh công tác là vận động thu hồi vũ khí.
Đặc biệt là hung khí thô sơ và dao tự chế.
Nhờ chủ động triển khai đồng bộ các biện pháp công tác.
Sự phối hợp chặt chẽ, nhịp nhàng của các lực lượng tham gia.
Tình hình vi phạm an toàn giao thông gây dối trật tự công cộng trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Nhất là tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Đã được kiềm chế, kéo giảm, góp phần ổn định an ninh trật tự tại địa phương.
Chuyển sang những tin tức khác.
Do tình trạng sụt lún, nứt gãy mặt đường ảnh hưởng lớn đến khả năng khai thác của cầu.
Từ 18 h ngày chín tháng 8 thì tất cả các phương tiện không được phép lưu thông qua cầu Nậm Nhé 2 trên quốc lộ 4H.
Do mưa lớn kéo dài những ngày qua tại vị trí cầu Nậm Nhé 2 km 135+ 800 quốc lộ 4H.
Đi qua địa bàn xã Mường Tong, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Xuất hiện tình trạng sụt lún, nứt gãy mặt đường, ảnh hưởng lớn đến khả năng khai thác của cầu.
Tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Để hạn chế tối đa thiệt hại có thể xảy ra, Sở Giao thông Vận tải Điện Biên.
Đã ra thông báo cấm xe qua cầu, đồng thời chỉ đạo đơn vị quản lý đường.
Lắp dựng barrier rào chắn. Thanh tra giao thông phối hợp cùng đơn vị quản lý đường bộ.
Trực gác 24 trên 24 giờ, đồng thời lực lượng chức năng khảo sát, đánh giá mức độ hư hỏng mặt đường.
Và lập phương án khắc phục.
Còn tại Lai Châu, mưa lũ trong những ngày vừa qua thì đã khiến 8 người thương vong, 2 người mất tích.
Hàng trăm ngôi nhà hư hỏng. Công an tỉnh Lai Châu đã huy động hơn 400 cán bộ chiến sĩ.
Đến những nơi xảy ra sạt lở, phối hợp với các lực lượng chức năng tìm kiếm cứu nạn.
Kịp thời hỗ trợ bà con nhân dân khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại huyện Than Uyên.
Bàng hoàng, đau xót.
Đó là những gì gia đình người phụ nữ này đang phải gánh chịu.
Trận lũ quét xảy ra vào ngày 5 tháng 8 đã cướp đi tính mạng người cha của chị.
Và toàn bộ tài sản gia đình.
Về đến nhà, nước ở nhà này cũng đầy lũ vào trong nhà này hết.
Xong là hai ông bà đang làm cái rãnh cho nó thoát.
Lúc đấy là nước nó vào ruộng hết rồi.
Xong bố là vượt được sang suối bên kia.
Xong bố lại soi đèn ra ám hiệu cho mẹ, bảo là đừng, mẹ không cho mẹ sang bên đấy ạ. Xong.
Mùng 7, mùng 8 cho đến hôm nay đã giúp được nhân dân.
trong lần thứ ba thì bố lại gọi bảo là không cho mẹ sang bên đấy
xong là lúc đấy là nội quân bố luôn đã có đấy nữa
xong bố lại soi đèn ra ám hiệu cho mẹ bảo đừng có đau xót
hiện hai nạn nhân vẫn còn mất tích
lực lượng chức năng vẫn nỗ lực tìm kiếm
Lực lượng chức năng vẫn tích cực hỗ trợ người dân khắc phục, di chuyển tài sản và tìm kiếm.
tại bản nậm mở xã tà mông
hơn ba mươi cán bộ chiến sĩ công an huyện than uyên luôn thường trực hỗ trợ công tác khắc phục hậu quả sau sạt lở
điều tra tổng hợp số điện thoại chín trăm bảy mươi ba sáu trăm năm mươi ba trăm tám mươi chín